Thời gian gần đây xảy ra không ít vụ ngộ độc do ăn phải nấm dại.
Theo các bác sĩ, do hiện nay đang bước vào mùa mưa nên nấm mọc rất nhiều.
Trong đó có loại nấm ăn được và loại nấm có độc không ăn được.
Nấm là món ăn ưa thích của nhiều gia đình nên nhiều người dân đã đi hái về để chế biến thành thức ăn.
Tuy nhiên, một số loại nấm có hình dạng khá giống nhau.
Người dân không phân biệt rõ được nấm nào có độc và nấm nào không có độc, dẫn tới ngộ độc.
Mới đây nhất, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang đã tiếp nhận 8 ông cháu vào viện.
Bé lớn nhất 7 tuổi, nhỏ nhất 22 tháng tuổi, được chẩn đoán ngộ độc do ăn nấm dại.
Nhưng không rõ loại nấm nào.
Các bệnh nhân này đều trú tại xã Niêm Tòng, huyện Mèo Vạc.
Họ vào viện khi xuất hiện các triệu chứng đau bụng, nôn ói.
Chóng mặt vì ăn canh nấm lạ cùng với rau ngót, cơm ngô.
Trước đó vào tháng 7 năm 2023, sau bữa cơm vườn nấm hái trong rừng.
Cả 5 người trong một gia đình bị đau bụng, nôn mửa, một cháu nhỏ đã tử vong.
Ba người lớn được đưa đến bệnh viện Bạch Mai, hai trường hợp cũng không qua khỏi.
Cụ thể, vào ngày 10 tháng 7, chị BTN đi rừng hái nấm về cho cả nhà ăn.
Cả 5 người trong gia đình gồm 3 người lớn và 2 trẻ nhỏ.
Một cháu 3 tuổi và một cháu 5 tuổi cùng ăn nấm.
Đến sáng hôm sau, khoảng 12 tiếng sau ăn.
Cả 5 người đều bị đau bụng, nôn mửa, mệt mỏi nên được nhập viện.
Một cháu nhỏ do bị ngộ độc nặng nên đã tử vong.
Bé còn lại được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Ba người lớn do biểu hiện nặng được chuyển đến trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc cho biết.
Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng suy gan cấp.
Chỉ số men gan cao gấp 200 lần bình thường.
Rối loạn đông máu, mạch rất chậm, ảnh hưởng đến huyết động.
Trong đó hai bệnh nhân rối loạn đông máu rất nặng, máy không định lượng được, suy gan.
Chỉ số men gan cao nhất khoảng 8.000 UI trên lít.
Ngoài ra các bệnh nhân còn có biểu hiện suy thận.
Hậu quả của tình trạng suy gan rất nặng nề.
Phải đặt ống nội khí quản, lọc máu hấp phụ.
Với loại nấm gây ngộ độc nhanh, thường sau khi ăn khoảng dưới 6 tiếng.
Đã xuất hiện các triệu chứng gây ngộ độc như là đau bụng, buồn nôn, đi ngoài.
Còn tình trạng ngộ độc nấm chậm rất nguy hiểm và gặp phổ biến.
Bởi độc tố amatoxin gây tổn thương gan, suy gan.
Sau khi ăn độc tố biểu hiện chậm, thường sau 6 tiếng.
Thậm chí là 24 tiếng sau mới có biểu hiện.
Lúc này độc tố đã ngấm vào hết trong cơ thể, việc điều trị rất khó khăn.
Vậy làm sao để phòng và tránh ngộ độc nấm?
Mời quý vị cùng lắng nghe tư vấn từ chuyên gia.
Chúng ta biết rằng nấm là một cái loại thực phẩm.
Nó chứa nhiều chất dinh dưỡng và cũng khá là ngon miệng.
Tuy nhiên lại có một số loại là nấm độc, nó có thể gây hại đối với sức khỏe của chúng ta.
Vừa qua là tại Hà Giang cũng đã có trường hợp là một gia đình 8 người ăn nấm.
Sau đấy xuất hiện các triệu chứng bị ngộ độc.
Rất may là các triệu chứng xuất hiện sớm và cũng được đưa vào bệnh viện sớm.
Cho nên đến hiện tại thì là cả 8 người đã qua cơn nguy kịch.
Ngộ độc nấm thì thường là rất khó phát hiện.
Vì các triệu chứng nó cũng không rõ ràng và cũng đa dạng.
Nó không rõ ràng, không cụ thể.
Thường là dựa vào các cái tiền sử là mình đã có ăn nấm.
Hoặc là những người cùng ăn nấm thì có các triệu chứng nó gần giống nhau.
Người ta phân loại ngộ độc nấm thì có thể dựa vào cái chất độc.
Mà có trong nấm thì có chia, người ta chia ra 8 nhóm cơ.
Và cái nhóm mà nguy hiểm mà cũng có vai trò nhất.
Đấy là nhóm mà có chất độc là amatoxin. Đấy.
Rất là nguy hiểm, có thể gây suy gan, suy thận.
Tuy nhiên cái cách phân loại mà thường gặp hơn.
Là dựa vào cái thời điểm mà nó phát sinh.
Cái triệu chứng ngộ độc thì thường người ta chia ra là.
Các cái ngộ độc nấm mà cái thời thời gian chất độc.
Nó gây ra cái triệu chứng nhanh, tức là khoảng dưới 6 giờ.
Thì thường là các triệu chứng về mặt tiêu hóa.
Ví dụ như là viêm dạ dày ruột, rồi đi ngoài, rồi buồn nôn.
Có thể là kèm theo lơ mơ, mệt mỏi.
Hoặc là rối loạn nhịp tim, tăng nhịp tim.
Hoặc giảm nhịp tim chẳng hạn.
Thì thường những trường hợp này thì cái tiên lượng nó nhẹ hơn.
Và có thể khỏi.
Thế còn trường hợp thứ hai là các cái.
Triệu chứng nó xuất hiện muộn, tức là cái.
Chất độc nó phát huy cái tác dụng chậm hơn.
Thường là ngoài 6 tiếng, có thể những trường hợp.
Thậm chí là vài ngày.
Thì những bệnh nhân này thì lúc mới đầu.
Các triệu chứng nó cũng giống như các trường hợp nhẹ.
Tức là cũng có các triệu chứng về rối loạn tiêu hóa.
Về thần kinh, ví dụ như một số người thì vật vã kích thích.
Một số người thì nhịp tim chậm, co thắt cái phế quản.
Tuy nhiên cái quan trọng là sau đấy thì lại trở về bình thường.
Gần như là đã hết triệu chứng.
Nhưng mà độ khoảng.
Năm 3, 4 ngày sau, thậm chí có những trường hợp đến 2, 3 tuần sau.
Thì bắt đầu xuất hiện các triệu chứng về suy gan và suy thận.
Bệnh nhân có thể nặng ở vùng hai hố thận.
Đau ở hạ sườn phải, rồi đi tiểu ít.
Rồi các dấu hiệu chán ăn, rồi lơ mơ.
Do hôn mê gan chẳng hạn, thì những trường hợp này nó rất là nặng.
Và đòi hỏi cái sự chẩn đoán cũng như là.
Cứu chữa một cách kịp thời, nếu không là có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Thế thì đối với chúng ta, nếu mà gặp các tình huống.
Nếu mà người nhà hoặc ai đó, người quen.
Của chúng ta mà có cái triệu chứng.
Cũng như kiểu là bị ngộ độc và sau khi ăn nấm.
Thì chúng ta cần xử trí như thế nào? Thì trước hết là.
Chúng ta phải làm sao có thể giúp cho bệnh nhân nôn.
Hoặc là sử dụng than hoạt tính. Đấy, sau đấy là.
Nhanh chóng đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất.
Và chúng ta tuyệt đối là không cho.
Bệnh nhân ăn những cái đồ thức ăn lạ hay dùng.
Thuốc gì cả. Và trong quá trình vận chuyển thì chúng ta.
Nếu mà bệnh nhân mà cái đường thở nó bị.
Bị tắc nghẽn thì chúng ta phải đảm bảo bệnh nhân nằm nghiêng. Để.
Lưu thông đường thở và theo dõi xem bệnh nhân có còn mạch hay không.
Về điều trị tại bệnh viện thì thường là các bác sĩ.
Cũng sẽ cho bù điện giải, giải quyết các triệu chứng.
Về rối loạn tiêu hóa, ví dụ như là dùng các.
Thuốc mà chống cái viêm dạ dày, viêm ruột. Thế xong rồi.
Đảm bảo về các cái mạch nhiệt độ.
Huyết áp, sau đó là theo dõi các chức năng về.
Gan, về thận và điều chỉnh các vấn đề rối loạn.
Về thần kinh, ví dụ như vật vã kích thích hay là lại chậm.
Chạp thì có thể dùng các thuốc để điều chỉnh về các vấn đề về thần kinh.
Sau đấy nếu mà trong trường hợp mà ngộ độc amatoxin.
Chẳng hạn, hoặc là một số cái loại chất độc khác mà.
Nó có nguy cơ nó gây ra suy gan, suy thận thì phải theo dõi.
Chặt cái chức năng gan thận và khi có các vấn đề về gan về thận.
Thì cần phải xử lý làm sao, ví dụ như là.
Giải độc gan, rồi thậm chí ghép gan, rồi là các.
Thuốc để giúp tuần hoàn máu ngoài cơ thể hoặc thậm chí.
Là có thể là phải dùng các cái biện pháp siêu lọc.
Bên cạnh đó là vẫn phải đảm bảo các chức năng sống của cơ thể.
Của bệnh nhân để đảm bảo là bệnh nhân sau cái giai đoạn đấy thì có thể.
Hồi phục. Về cái cách phòng chống thì chúng ta lưu ý.
Là chúng ta chỉ ăn những cái loại nấm mà.
Có nguồn gốc đảm bảo. Đấy, mình rất là hiểu rõ hoặc là.
Các cơ sở sản xuất nấm mà chúng ta đã biết là.
Uy tín, tránh cái việc là chúng ta dùng kinh nghiệm dân gian.
Là bảo là cái nấm này là nó không màu, không sặc sỡ.
Bây giờ không phải như vậy, có những nấm hình dáng.
Rất bình thường nhưng nó vẫn là gây độc. Thứ ba là.
Chúng ta không nên ăn thử. Đấy, bảo là thấy cái nấm này ăn thử.
Xem nào, thậm chí kể cả cho động vật chó mèo ăn thử.
Thì cũng không đảm bảo an toàn vì có thể triệu chứng.
Nó đến 3 4 ngày sau nó mới xuất hiện, chúng ta không thể.
Biết trước được. Và chúng ta cũng lưu ý là chúng ta không nên.
Ăn các loại nấm mà nó non, nó chưa phát triển hoàn toàn.
Thì chúng ta không rất khó phân biệt, hoặc là các loại nấm già quá.
Và khi thu hái nấm chúng ta cố gắng.
Là sử dụng trong cái lúc mà nó còn tươi, tránh là để.
Lâu thì có thể là các cái chất độc nó có thể là.
Lại sinh ra hoặc là nó ô nhiễm các cái vi sinh vật và.
Trong nấm. Và khi gặp các vấn đề thì chúng ta lưu ý là.
Ngoài các vấn đề là ngừng ăn này, xong rồi gây nôn này.
Sử dụng than hoạt tính thì nhanh chóng đưa bệnh nhân.
Đến cơ sở y tế gần nhất.